Một khối nhà của khách sạn Hải Yến tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã bất ngờ đổ sập vào khoảng 22 h 30 phút tối qua ngày 11 tháng 8.
Người dân cho biết khi thấy có tiếng động lớn, chạy ra thì phát hiện phần khối nhà phía sau của khách sạn Hải Yến.
Tại địa chỉ số 552 đại lộ Tôn Đức Thắng đã bị đổ sập.
Tại hiện trường, ngôi nhà 6 tầng nằm phía sau khách sạn Hải Yến bị đổ sập hoàn toàn.
Mảng tường từ tầng 5 rơi xuống khách sạn cao 8 tầng bị phồng ra bên ngoài.
Cả tòa nhà khách sạn bị nghiêng về phía sau, nơi ngôi nhà 6 tầng vừa sập.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng xe chuyên dụng đã có mặt ứng trực xử lý sự cố.
Lực lượng công an cũng tiến hành căng dây và di rời một số hộ dân liền kề khỏi khu vực nguy hiểm.
Khách sạn này đang trong quá trình sửa chữa nên không có người sinh sống.
Theo chính quyền xã An Đồng, khối nhà bị sập thuộc khách sạn Hải Yến.
Khách sạn được xây dựng từ hàng chục năm trước và cho đến nay cũng đã cũ hỏng xuống cấp nên thời gian qua không hoạt động.